Tọa đàm tranh sơn mài Việt Nam, chất liệu và nghệ thuật.
Văn phòng Ủy ban Olympic Việt Nam nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Hội nghị sơ kết thực hiện các tiêu chí văn hóa trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xã nông thôn mới.
Biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao.
Trong phần kết nối tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Nơi tài năng thăng hoa.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sáng ngày 12 tháng 6, tại rạp Ngọc Khánh, Viện phim Việt Nam tổ chức chuyên đề điện ảnh kỷ niệm 70 năm.
Ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, ngày 11 tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2000.
Viện phim Việt Nam tổ chức chương trình triển lãm và chiếu phim chuyên đề 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2000.
Nhằm giới thiệu các tác phẩm điện ảnh về Bác Hồ.
Đồng thời nâng cao nhận thức, phát huy truyền thống yêu nước, lòng tự hào dân tộc, tạo không khí thi đua sôi nổi, thu hút đông đảo quần chúng nhân dân nâng cao học tập tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đồng thời, đây cũng là cơ hội để khán giả có dịp gặp gỡ và giao lưu với các nghệ sĩ đã từng sáng tác, diễn xuất các tác phẩm về Chủ tịch Hồ Chí Minh qua các tác phẩm điện ảnh.
Chiều ngày 15 tháng 6 tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức gặp mặt các phóng viên báo chí lĩnh vực văn hóa thể thao du lịch nhân dịp kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện gửi lời chúc mừng đến các nhà báo.
Đối với những vấn đề mà báo chí đưa ra, lãnh đạo bộ luôn theo dõi và đã chỉ đạo các cơ quan chức năng xử lý kịp thời.
Báo chí được coi là kênh rất quan trọng để lãnh đạo bộ có những quyết sách điều chỉnh trong công tác quản lý nhà nước.
Bộ trưởng mong muốn thời gian tới.
Các phóng viên báo chí tiếp tục đồng hành, đóng góp cho sự phát triển chung của ngành văn hóa thể thao và du lịch đất nước.
Tại buổi gặp mặt, 6 tập thể báo chí và 19 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác truyền thông về ngành văn hóa thể thao và du lịch.
Đã được nhận bằng khen từ Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện.
Sáng ngày 13 tháng 6, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp với Viện Goethe tổ chức tọa đàm Tranh sơn mài Việt Nam, chất liệu và nghệ thuật.
Các tham luận tại tọa đàm khẳng định nghệ thuật sơn mài Việt Nam là một hình thức độc đáo của tranh sơn mài.
Từ kỹ thuật sơn ta cổ truyền đến kỹ thuật sơn mài hiện đại là cả một quá trình tìm tòi, nghiên cứu của các sinh viên trường Cao đẳng Mỹ thuật Đông Dương.
Vào những năm 1930, đánh dấu sự ra đời hội họa sơn mài Việt Nam, đến những sáng tạo của nhiều thế hệ họa sĩ để từng bước hình thành nền hội họa sơn mài Việt Nam hiện đại.
Tọa đàm tranh sơn mài, chất liệu và nghệ thuật được tổ chức, góp phần phát triển nghiên cứu khoa học, phục vụ các nhiệm vụ của Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Trọng tâm là việc nghiên cứu, sưu tầm, bảo quản, tu sửa, trưng bày và giáo dục về nghệ thuật sơn mài.
Chiều ngày 14 tháng 6, tại Tổng cục Thể dục Thể thao, Ủy ban Olympic Việt Nam đã tổ chức lễ đón nhận bằng khen của Bộ Công an vì thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong những năm qua, Ủy ban Olympic Việt Nam đã đạt được nhiều thành tích trên các lĩnh vực của thể thao Olympic như đối ngoại, hợp tác với các tổ chức quốc tế, các Ủy ban Olympic quốc gia. Ủy ban Olympic Việt Nam đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan, liên đoàn, Hiệp hội Thể thao Quốc gia triển khai hiệu quả nhiều chương trình hoạt động thể thao Olympic, thực hiện tốt các nhiệm vụ của Ủy ban Olympic Việt Nam về đối ngoại, tuyên truyền giáo dục Olympic và thể thao cho mọi người.
Với những thành tích nổi trội trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Ủy ban Olympic Việt Nam được Bộ Công an trao tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày 14 tháng 6 tại Nam Định, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định tổ chức hội nghị sơ kết thực hiện các tiêu chí văn hóa trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xã nông thôn mới và công tác xây dựng đời sống văn hóa trong xây dựng nông thôn mới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã chỉ ra những hạn chế khi thực hiện các tiêu chí văn hóa như việc quy hoạch quỹ đất để xây dựng thiết chế văn hóa thể thao còn nhiều khó khăn vướng mắc.
Kinh phí cho đầu tư xây dựng trang thiết bị của các thiết chế văn hóa thể thao còn ít, tệ nạn xã hội, bạo lực gia đình còn phát sinh.
Từ thực tế đó, các đại biểu cho rằng cần đẩy mạnh hơn nữa thực hiện đề án phát triển văn hóa nông thôn nhằm tạo nền tảng vững chắc để xây dựng văn hóa.
Cao chất lượng xây dựng gia đình văn hóa, tiếp tục hoàn thiện hệ thống thiết chế và hoạt động văn hóa thể thao ở nông thôn, phát huy vai trò chủ thể của cộng đồng trong bảo tồn, phát triển các giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Sáng ngày 14 tháng 6, kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, Luật Thể dục Thể thao sửa đổi đã chính thức được Quốc hội thông qua.
Luật thể dục thể thao sửa đổi cũng quy định trách nhiệm của nhà nước và nhà trường trong việc ưu tiên phát triển môn bơi.
Kinh doanh hoạt động thể thao mạo hiểm phải có người hướng dẫn luyện tập, khu công nghiệp, khu công nghệ cao phải dành quỹ đất để xây dựng công trình thể thao.
Một trong những điểm mới nhất tại luật này là lần đầu tiên quy định về đặt cược thể thao được hợp pháp hóa.
Theo đó, Điều 68A của luật quy định đặt cược thể thao là hình thức giải trí có thưởng.
Người tham gia đặt cược thực hiện dự đoán về kết quả có thể xảy ra trong các sự kiện thể thao được sử dụng để kinh doanh đặt cược.
Còn là môi trường giàu tiềm năng để phát hiện và bồi dưỡng tài. Chính phủ sẽ quyết định danh mục các hoạt động thể thao được phép kinh doanh đặt cược thể thao, quy định chi tiết về kinh doanh đặt cược thể thao.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều luật thể dục thể thao sẽ chính thức có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, được thành lập từ năm 1925, Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam với tên gọi ban đầu là Trường Cao đẳng Mỹ thuật Đông Dương.
Thực sự là cái nôi ươm mầm, đào tạo, định hướng nghệ thuật cho nhiều tên tuổi lỗi lạc của hội họa điêu khắc hơn 3 phần tư thế kỷ qua.
Trong mục kết nối tuần này, xin kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Nơi tài năng thăng hoa.
Hầu hết các họa sĩ tài danh được xưng tụng như các bộ tứ đình đám của mỹ thuật từng thời kỳ.
Như Nhất Trí, Nhì Vân, Tam Lân, Tứ Cẩn, tức Nguyễn Gia Trí, Tô Ngọc Vân, Nguyễn Tường Lân, Trần Văn Cẩn đều có thời gian là học sinh của trường.
Ngày nay, thầy và trò trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam vẫn tiếp tục nỗ lực đổi mới trong nghiên cứu giảng dạy, đào tạo cho xã hội nhiều họa sĩ, nhà điêu khắc, nhà phê bình mỹ thuật.
Có chất lượng.
Cuộc sống của một Việt Nam mới trong bối cảnh toàn cầu hóa đã và đang có sức tác động mạnh mẽ đến sáng tạo nghệ thuật của các nghệ sĩ đương đại.
Sự tự do tiếp nhận các luồng ảnh hưởng nghệ thuật trên thế giới đã mở ra cho nghệ sĩ Việt Nam rất nhiều cơ hội để tự thay đổi chính mình.
Hòa vào dòng chảy lớn của thế giới nghệ thuật đương đại.
Tuy vậy, những người trẻ vẫn tìm đến đây, Đại học Mỹ thuật Việt Nam để học hỏi, trải nghiệm và tiếp tục cống hiến cho nghệ thuật đương đại.
Hiện nay, trường đào tạo trình độ đại học với 6 ngành.
Hội họa, đồ họa, thiết kế đồ họa, điêu khắc, sư phạm mỹ thuật, lý luận lịch sử và phê bình mỹ thuật.
Đào tạo trình độ thạc sĩ với hai chuyên ngành.
Mỹ thuật tạo hình, lý luận và lịch sử mỹ thuật.
Từ năm 1995, với chủ trương đào tạo gắn với nghiên cứu khoa học, trường có Viện Mỹ thuật với chức năng nghiên cứu chuyên sâu về mỹ thuật trong nước và thế giới.
Dưới mái trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam, các em sinh viên có cơ hội tiếp cận với mỹ thuật Việt Nam qua các thời kỳ.
Gặp gỡ học hỏi từ những họa sĩ tài danh, những người thầy tận tâm, tận tụy.
Các em được lắng nghe, tìm được sự đồng điệu của tâm tư bản thân, hòa vào dòng chảy hội họa đương đại.
Truyền tải trọn vẹn tâm tư mình qua các tác phẩm.
5 năm học tại trường, em có rất nhiều những là trải nghiệm mới, những kiến thức mới.
Các thầy cô trong trường rất là quan tâm đến sinh viên bọn em.
Vào trường em cũng là một người bình thường, và bây giờ em có cảm giác như là có được rất là nhiều.
Kiến thức bổ ích.
Trong từng thời kỳ lịch sử, từng giai đoạn nhất định, Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Luôn chủ động thay đổi nội dung đào tạo phù hợp với nhu cầu của xã hội.
Hòa nhập với công cuộc đổi mới của đất nước.
Nhà trường luôn cập nhật thay đổi, nâng cao chất lượng đào tạo để thích ứng với thực tế xã hội.
Tuy vậy, nhà trường luôn giữ được bản sắc, cốt cách.
Và đó cũng là điều làm nên thương hiệu của nhà trường.
Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam cũng như rất nhiều trường.
Văn hóa nghệ thuật khác thì trong những cái năm vừa rồi.
Thực sự cũng gặp những cái khó khăn nhất định trong công tác tuyển sinh.
Bởi vì cái cơ cấu lao động việc làm của xã hội nó thay đổi.
Các trường nghệ thuật cũng gặp những cái khó khăn nhất định.
Tuy nhiên thì riêng trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Trong những cái năm gần đây, cái lượng tuyển sinh ngày một tăng.
Và nó tăng tầm từ 10 đến 15% qua mỗi một năm.
ví dụ như năm học hai nghìn mười bảy
2017 2018 thì số lượng tuyển sinh tăng khoảng 15.
Trong đó tập trung vào cái ngành thiết kế đồ họa và ngành đồ họa tạo hình.
Công tác đào tạo của trường phải gắn bó với thực tế.
Gắn với cái nhu cầu của xã hội.
Trong từng cái ngành nghề một.
Trong những cái năm vừa rồi thì nhà trường đã cố gắng tạo mọi điều kiện.
Từ cái mặt nghiên cứu khoa học, đầu tư cơ sở vật chất.
Cho đến đội ngũ giảng viên để cải tiến chương trình.
qua hàng năm để làm sao trường có thể tạo ra một trường hợp tốt hơn
Chương trình đào tạo và các cái điều kiện đào tạo của trường.
Thuận lợi nhất cho triển khai đào tạo.
Những năm gần đây, nhà trường tích cực trao đổi, giao lưu với các trường của Nhật Bản.
Cộng hòa Liên bang Đức, Thụy Điển, Mỹ.
Về mặt kiến thức, sinh viên được trang bị những kiến thức mang tầm quốc tế.
Và được cập nhật những thông tin mới nhất, giá trị nhất.
Mà các sinh viên quốc tế có thể được tiếp nhận.
Thì có thể nói sinh viên trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Cũng được tiếp nhận.
Các em khi tốt nghiệp hoàn toàn có được bản lĩnh nghề nghiệp vững vàng.
Và tương đối toàn diện để có thể đáp ứng được các công việc mà xã hội đòi hỏi.
Không chỉ vậy, Đại học Mỹ thuật Việt Nam còn là nơi rất nhiều nghệ sĩ trên thế giới.
Tin tưởng tìm đến để học hỏi, gửi gắm tâm hồn, tìm cảm hứng sáng tạo.
Nghệ thuật là cái đẹp và đồng thời là nơi hội tụ những nguồn tình cảm lớn.
Không có biên giới nào có thể ngăn cách được.
Đó là những gì chúng tôi cảm nhận được.
Bước chân tới ngôi trường nằm khiêm nhường tại phố 42 Yết Kiêu này. Trên thế giới, việc tổ chức workshop không phải là điều mới mẻ.
Nhưng tại Việt Nam, đây là hoạt động còn khá lạ lẫm.
Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam với mong muốn xây dựng một sân chơi nghệ thuật cho mọi lứa tuổi.
Nơi khơi dậy tiềm năng sáng tạo và định hướng tư duy thẩm mỹ thông qua nghệ thuật thị giác.
Các giảng viên nghệ sĩ tin vào nghệ thuật tự nhiên.
Nghĩa là khả năng sáng tạo.
Có trong mỗi cá nhân.
Và vai trò của giáo dục thẩm mỹ là khơi gợi và định hướng cho sức sáng tạo ấy phát triển.
Việt Nam đang trong tiến trình toàn cầu hóa, hội nhập sâu rộng với thế giới.
Nhiều thế hệ nghệ sĩ của mỹ thuật Việt Nam hiện đại.
Vẫn đang tiếp nối được nguồn cảm hứng sáng tạo lớn của những thế hệ đi trước dưới mái trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Phải nói rằng Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Luôn là địa chỉ đào tạo nghệ thuật uy tín và rất thành công trong việc truyền lửa nghệ thuật và sức sáng tạo cho nhiều người trẻ.
Hơn 90 năm đi qua, với biết bao lớp sinh viên đã học tập tại Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Mang tri thức và tình yêu mỹ thuật phục vụ đời sống xã hội.
Những tên tuổi họa sĩ, nhà điêu khắc được xã hội ghi danh.
Cùng những tác phẩm của họ được trân trọng gìn giữ ở các bảo tàng trong nước và quốc tế.
Đó là nền móng tinh thần vững chắc cho.
Trường Đại học Mỹ thuật hôm nay vững bước hội nhập với mỹ thuật khu vực và thế giới.
Những hình ảnh về Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam đã khép lại chuyên mục Văn hóa Thể thao và Du lịch tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chuyên mục sau.